Sau một ngày đồng loạt ngừng việc, ngày 12 tháng 6, hàng ngàn công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Proem Việt Nam đóng tại quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu quay trở lại với lịch làm việc bình thường.
Mặc dù vẫn có một số đối tượng quá khích gây rối, đe dọa không cho công nhân vào làm việc.
Thế nhưng cơ bản tình hình an ninh trật tự đã được kiểm soát.
Các lực lượng chức năng đang tích cực tuyên truyền vận động công nhân ổn định làm việc trở lại.
Cũng như là xem xét giải quyết các chế độ cho người lao động theo quy định.
Chiều ngày 12 tháng 6, các công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn Powen Việt Nam.
đã vào công ty làm việc ca chiều như bình thường.
Tình hình an ninh trật tự bên ngoài công ty cơ bản được bảo đảm.
Liên đoàn Lao động tp Hcm và công ty cùng các lực lượng chức năng vẫn tiếp tục duy trì bám sát cơ sở.
Nhằm tuyên truyền, giải thích rõ để công nhân yên tâm làm việc trở lại.
Công đoàn và ban giám đốc công ty hãy tha thiết kêu gọi tất cả anh chị em công nhân.
Hãy bình tĩnh, ổn định trở về sản xuất để ổn định việc làm của mình.
Đương nhiên là công ty có thông báo là bắt đầu ngày hôm nay không làm việc là công ty sẽ không tính lương.
Nhưng cũng mong em cố gắng bình tĩnh, hãy trở lại và làm việc bình thường.
Tiền lương thì công đoàn với công ty sẽ bàn lại, nhưng phải thể hiện tinh thần và biểu hiện của công nhân.
Ổn định sản xuất là công đoàn sẽ có cơ sở bàn để lo tiền lương của anh em công nhân.
Trước đó vào ngày 11 tháng 6, hàng nghìn công nhân công ty Pouyuen đã ngưng việc.
Tràn ra đường tụ tập phản đối dự luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Công an thành phố cùng nhiều đơn vị liên quan đã có mặt và kiểm soát được tình hình.
Công an tp Hồ Chí Minh cũng đã tạm giữ một số đối tượng quá khích, kích động.
Chống người thi hành công vụ và hủy hoại tài sản, cũng như đe dọa ép công nhân nghỉ việc.
Lực lượng chức năng cũng đồng thời vận động, tuyên truyền công nhân hiểu rõ vấn đề.
Các quy định pháp luật để tránh bị kẻ xấu xúi dục.